Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Lương Văn Nhất.
Chú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang 17 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào năm 2002, Lý Thị Oanh và Bùi Bá Lộc chung sống với nhau như vợ chồng.
Tại thị trấn Ba Trúc, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Sau thời gian đi làm, vào tháng 6 năm 2021, Lương Văn Nhất là con riêng của anh trở về giúp mẹ và cha dượng mua bán.
Thì giữa Nhất và cha dượng thường xuyên cãi vã xảy ra mâu thuẫn.
Đỉnh điểm là đến khoảng 21 h ngày 29 tháng 7, Lộc sau khi uống rượu xong thì lớn tiếng chửi Nhất không chịu lo làm ăn.
Và đe dọa đuổi hai mẹ con ra khỏi nhà.
Tức giận, Nhất đã lấy một con dao tự chế rồi gắn cán vào ống tuyếp sắt đâm Lộc tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Nhất đã đến công an thị trấn Ba Trúc đầu thú và đến ngày 2 tháng 8, Nhất bị khởi tố điều tra.